Thưa quý vị, do liên quan đến ca nhiễm Covid-19, ngày 23 tháng 6, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã ra thông báo.
Tìm những người từng đến đổ mua xăng tại chi nhánh cây xăng nằm tại góc ngã 7 Lê Hồng Phong.
Lý Thái Tổ, quận 10 để lấy mẫu xét nghiệm.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân phường 1, quận 10, tp Hcm phát thông báo tìm kiếm những người từng đến đổ xăng.
Từ ngày 8 tháng 6 đến ngày 21 tháng 6 tại địa điểm trên cần liên hệ ngay trạm y tế phường 1.
Hoặc cơ sở y tế gần nhất để khai báo và được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Người dân có thể gọi 028 3833 9454 của trạm y tế phường 1 hoặc số 0983 540 510 của trưởng trạm y tế phường.
Để nghe chỉ dẫn cụ thể.
Trước đó, tối ngày 22 tháng 6, lực lượng chức năng cũng đã tạm thời ngừng hoạt động chợ Sơn Kỳ.
Để phục vụ điều tra dịch tễ và lấy mẫu xét nghiệm cho người dân và các tiểu thương tại đây.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân phường Sơn Kỳ cũng phát đi thông báo những người từng tới chợ.
từ ngày mười tháng sáu đến ngày hai mươi hai tháng sáu
Cần đến cơ sở y tế địa phương để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe, lấy mẫu xét nghiệm.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng tạm thời phong tỏa hẻm 18 Đỗ Nhuận phía sau chợ Sơn Kỳ.
Để phục vụ việc chống dịch, do đây là địa điểm liên lạc tới các ca mắc covid mười chín.
Trong đợt dịch thứ tư này, tp hcm vẫn đang có những diễn biến phức tạp với số ca mắc nhiều thứ hai cả nước.
Chỉ đứng sau Bắc Giang với 1.971 bệnh nhân. Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai chiến dịch tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.